Thanh tra Sở Giao thông Vận tải tp Hồ Chí Minh cho biết, từ đầu năm đến nay, đơn vị đã xử lý gần 8.000 trường hợp vi phạm giao thông đường bộ.
Và đường thủy nội địa với tổng số tiền hơn 37 tỷ đồng. Đáng chú ý trong đó có đến hơn 25 tỷ đồng là xử phạt đối với xe quá tải.
Thanh tra Sở Giao thông Vận tải cho biết, trong quá trình xử lý xe quá tải, nhiều tài xế thường tìm cách đối phó lực lượng chức năng.
Bằng cách chậm xuất trình giấy tờ, trì hoãn việc kiểm tra tải trọng, thậm chí còn đóng cửa xe bỏ đi nhiều giờ.
Một số chủ xe còn thuê người cảnh giới, theo dõi hoạt động của thanh tra giao thông để báo tin cho tài xế thay đổi lộ trình, né trạm cân.
Lực lượng chức năng tiếp tục tăng cường hoạt động thanh kiểm tra vào nhiều khung giờ khác nhau, thường xuyên thay đổi vị trí bố trí các trạm cân lưu động.
Để xử lý xe quá tải. Ngoài ra, thanh tra sở phối hợp với các quận, huyện triển khai nhiều đợt cao điểm để kiểm tra quy định về nồng độ cồn.
Chất kích thích tại khu vực các cảng, bến, trạm kiểm soát tải trọng, bến xe.